Trong công tác phòng chống tội phạm mua bán người. Ngày 5 tháng 4 tại Công an tỉnh Quảng Trị, Cụm thi đua số 7 Bộ Công an gồm Công an 5 tỉnh Quảng Trị, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ngãi và Bình Định đã tổ chức hội nghị ký kết giao ước thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024. Năm 2024, Công an tỉnh Quảng Trị được Bộ Công an phân công là đơn vị cụm trưởng cụm thi đua số 7 Bộ Công an. Tại hội nghị, Công an các tỉnh trong cụm thi đua số 7 đã thảo luận và thống nhất 7 nội dung trọng tâm trong thực hiện phong trào thi đua vì an ninh Tổ quốc năm 2024.
Cụ thể, tiếp tục tuyên truyền tư tưởng của Chủ tịch Hồ Chí Minh về thi đua yêu nước, chủ trương đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước về công tác thi đua khen thưởng.
Tổ chức phong trào thi đua với tinh thần chủ động, quyết liệt, sáng tạo, hướng về cơ sở, phấn đấu hoàn thành và hoàn thành vượt mức các chỉ tiêu Bộ Công an giao về bảo đảm an ninh chính trị.
Đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân, đẩy mạnh công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tăng cường quan hệ phối hợp chặt chẽ, toàn diện trên các mặt công tác giữa các đơn vị trong cụm.

Thưa quý vị.

Thị trấn là cấp cơ sở quan trọng trong hệ thống hành chính, là nơi trực tiếp thường xuyên gặp gỡ tiếp xúc với nhân dân.
Và cũng là nơi ban đầu tiếp nhận xử lý các vụ việc phức tạp, đóng vai trò quan trọng là pháo đài vững chắc trong trận tuyến đảm bảo an ninh trật tự.
Gần dân, sát dân, các chiến sĩ ở cơ sở ngày càng gắn bó với nhân dân, được nhân dân tin yêu ủng hộ.
Bắt đầu từ tháng 4 này, truyền hình Công an Nhân dân ra mắt tiểu mục Điểm tựa bình yên phát sóng thứ bảy hàng tuần trong các bản tin thời sự.
Và đây sẽ là những câu chuyện dung dị, những nét vẽ nhỏ trong bức tranh tổng thể về lực lượng công an cơ sở trên toàn quốc.
Để quý vị hiểu hơn, tin yêu hơn những chiến sĩ công an ngày đêm bám địa bàn vì hạnh phúc và bình yên của nhân dân.
Câu chuyện đầu tiên được ghi nhận tại xã Yên Trung, huyện Thạch Thất, một xã miền núi nằm cách trung tâm thủ đô Hà Nội gần 50 cây số. Thôn chào các mẹ.

Thưa quý vị, trong chuyến thăm và làm việc tại Cộng hòa Nam Sudan vào cuối tháng 3 vừa qua, đoàn công tác của Bộ Công an Việt Nam do Thượng tướng Lương Tam Quang.
Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo đề án 05 Công an Nhân dân Việt Nam tham gia hoạt động gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc làm trưởng đoàn.
Cũng đã đến thăm và trao quà tại trung tâm trẻ mồ côi tại thủ đô Juba, Nam Sudan, nhằm chia sẻ những khó khăn mà các cháu nhỏ nơi đây đang gặp phải.
Câu chuyện ấm áp này đã được nhóm phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi lại trong hành trình đến với vùng đất Nam Sudan.
Trung tâm trẻ mồ côi tại thủ đô Juba, Cộng hòa Nam Sudan.
Nơi đây hiện có 166 trẻ em và thanh thiếu niên, trong đó 70% là trẻ mồ côi, 30% là trẻ em từ các gia đình nghèo không có khả năng chăm sóc.
Trong khi số trẻ vẫn tăng lên thì hàng ngày trung tâm vẫn đang phải đối mặt với nhiều khó khăn như không có đủ lương thực.
Nước sinh hoạt, không có điện.
1.000 cuốn vở viết, chiếu, đệm giường tầng sắt, màn chống muỗi, nửa tấn gạo và đậu đã được Thứ trưởng Lương Tam Quang.
Cùng đoàn công tác Bộ Công an trao tặng tới các cháu nhỏ tại trung tâm.
Thứ trưởng Lương Tam Quang chia sẻ, đất nước Việt Nam cũng từng trải qua muôn vàn khó khăn vất vả.
Và cả sự hy sinh trong cuộc đấu tranh giải phóng dân tộc, giành độc lập, thống nhất đất nước.
Mặc dù rất xa về địa lý, nay đoàn công tác có mặt tại đây với tinh thần đoàn kết, hữu nghị và tình cảm chân thành.
Trao gửi đến trung tâm và các trẻ em mồ côi những phần quà thiết thực để chia sẻ phần nào khó khăn của các em.
Và các tình nguyện viên của trung tâm đang gặp phải.
Đây là lần đầu tiên có một đơn vị chính thức đến hỗ trợ chúng tôi.
Chúng tôi biết rằng sự hỗ trợ này sẽ giúp ích cho chúng tôi khi hôm nay chúng tôi đã thấy những cuốn sách.
Cây bút chì, bút mực.
Điều này có nghĩa là các bạn muốn tất cả những trẻ em ở đây đều được nhận chúng và trở thành những người có tri thức.
Ngoài ra, các bạn cũng hỗ trợ chúng tôi một số thực phẩm.
Tôi nghĩ điều này cũng rất quan trọng vào thời điểm này ở Nam Sudan.
Đánh giá cao những đóng góp giàu ý nghĩa nhân văn của đoàn đại biểu Bộ Công an.
Và các sĩ quan công an Việt Nam tại phái bộ ANMIS, bà Choi Adaku Kuma.
Sĩ quan cố vấn về giới thuộc mạng lưới nữ cảnh sát phái bộ gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc ở Nam Sudan cho rằng.
Hoạt động xã hội từ thiện của đoàn và các sĩ quan công an Việt Nam tham gia gìn giữ hòa bình Liên Hợp Quốc tại Nam Sudan.
Là một điểm sáng trong các hoạt động của phái bộ UNMISS.
Trong bức thư cảm ơn, ông Muhammad Ibrahim Abbas, giám đốc Trung tâm Trẻ Mồ Côi viết rằng.
Hôm nay là một ngày rất đặc biệt và chúng tôi không bao giờ lãng quên.
Sự hỗ trợ này là cả thế giới đối với chúng tôi và dư âm tốt đẹp sẽ còn đọng lại mãi. Bản tin nhật ký an ninh tiếp tục với các tin.
Tổ chức có thẩm quyền. Trước đó vào ngày hôm qua, Công an xã Phong Phú, huyện Bình Chánh đã nhận được tin báo từ quần chúng nhân dân về việc xảy ra vụ cướp tài sản ở bãi đất trống, đường Liên ấp 34, ấp 4, xã Phong Phú, huyện Bình Chánh.
Theo nội dung trình báo, vào lúc khoảng 14 giờ chiều ngày hôm qua, Lý Minh Tuấn điều khiển xe máy đến bãi đất trống nói trên, dừng xe đi vệ sinh thì đã bị hai đối tượng dùng cây gỗ tấn công.
Tuấn chống trả thì đã bị đối tượng dùng dao Thái Lan đâm vào đùi phải, cướp đi 27 triệu 500 nghìn đồng rồi tẩu thoát.
Tuấn sau đó được người dân đưa đi cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy.
Nhận được tin báo, công an xã Phong Phú đã báo cáo ngay cho ban chỉ huy công an huyện cử lực lượng phối hợp điều tra truy xét, đồng thời cử cán bộ đến bệnh viện Chợ Rẫy làm việc với Lý Minh Tuấn.
Qua quá trình truy xét điều tra ban đầu, lực lượng công an nhận định không có vụ cướp nào xảy ra.
Làm việc với Lý Minh Tuấn tại khoa cấp cứu bệnh viện Chợ Rẫy, Tuấn đã khai nhận do cha mẹ mình khó khăn làm ăn thua lỗ, Tuấn đã giấu vợ, vay mượn của bạn bè để giúp gia đình.
Vào sáng ngày 5 tháng 4, Tuấn đã dùng số tiền 27 triệu 500 nghìn đồng vợ gửi vào tài khoản để trả nợ.
Lo sợ vợ biết chuyện nên Tuấn đã mua một con dao Thái Lan rồi chạy xe máy đến bãi đất trống thuộc đường Liên ấp 34, ấp 4 xã Phong Phú, tự đâm vào đùi để gian cảnh bị cướp.
Hiện vụ việc đang được công an huyện Bình Chánh tiếp tục điều tra xử lý theo quy định của pháp luật.
Thưa quý vị, nắng nóng kéo dài tại Nam Bộ vẫn chưa có dấu hiệu giảm nhiệt và ghi nhận ở huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau, lượng nước ở các con kênh rạch ao hồ bị cạn kiệt, ảnh hưởng đến sản xuất sinh hoạt và tiềm ẩn nguy cơ xảy ra hỏa hoạn. Tình hình trên đã làm cho người dân tại các khu vực trên lo lắng và hơn lúc nào hết, vai trò của các tổ liên gia phòng cháy chữa cháy tại cơ sở đã được phát huy mạnh mẽ, huy động nguồn lực cũng như là nguồn nước tại các hộ gia đình một khi có sự cố cháy xảy ra.
Do thời tiết nắng nóng kéo dài nên các con kênh rạch đã khô cạn, thậm chí có nơi có thể đi bộ dưới lòng kênh.
Đây là tình cảnh chung của các xã thuộc địa bàn huyện Trần Văn Thời.
Thời tiết nắng nóng gây ảnh hưởng đến việc sinh hoạt của người dân.
Bên cạnh đó cũng ảnh hưởng đến nguồn nước phục vụ chữa cháy cho các khu chợ, khu dân cư sinh sống ven các tuyến kênh rạch.
Vì vấn đề nước gì kinh rạch ở đây nó hoàn toàn khô 100%, trơ đáy hết rồi.
Sợ cái mà sự cố nó xảy ra đó không có nước, không có nước để chữa cháy.
Bây giờ thật sự ra như hôm rồi ở gần đây nè, xã Khánh Lộc nó cháy rồi là chỉ đứng chơi thôi chứ đâu có nước đâu mà chữa.
Do đó là cái khổ tâm nhất của chúng tôi ở đây.

Đây là khu vực chợ của xã Khánh Bình Tây Bắc.
Vài tháng trước, con kênh này còn đầy nước, nay lòng kênh đã cạn khô.
Hàng trăm hộ dân sinh sống tại đây, nhất là các hộ kinh doanh.
Cũng đang rất lo lắng về nguồn nước không bảo đảm cho việc chữa cháy một khi hỏa hoạn xảy ra.
Nói chung tình hình ở đây thì rất lo.
Năm nay sao hạn hán quá nhiều, nguồn nước thì nó hình như cạn dần rồi.
Về cái phương hướng để phòng cháy thì.
Thì mỗi hộ gia đình thì trang thiết bị bình chữa cháy.
Kèm thêm là cũng có đa số đây thì cũng có ao đìa rồi đó.
Sẽ kết hợp thêm.
Trước tình hình thời tiết khắc nghiệt như vậy, các tổ liên gia phòng cháy chữa cháy tại các địa bàn.
Đã liên kết nhau đầu tư mua sắm trang thiết bị mới.
Bên cạnh đó thường xuyên vận hành các phương tiện chữa cháy sẵn có.
Có gia đình còn dành cả những ao hồ lớn dùng để nuôi cá có dung tích hàng chục mét khối nước.
Để dự trữ sẵn.
Phòng ngừa khi có sự cố cháy xảy ra thì sử dụng để chữa cháy cho khu dân cư. Cũng lo chứ.
Nếu mà bên phòng cháy cháy nếu không có nguồn nước sử dụng thì cái đó mình cũng đáng lo ngại nhất đó.
Thì vấn đề bây giờ hạn hán thì phải chịu thôi, tình hình chung mà.
Nhưng mà bên xã thì cũng có đề cập tới vụ cháy nổ thì trang bị cho những người dân một bình chữa cháy.
Có những người có điều kiện thì hai ba bình.
Bên cạnh sự chuẩn bị sẵn sàng của người dân để đối phó với thời tiết nắng nóng khô hạn kéo dài.
Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Cà Mau kết hợp cùng lực lượng cơ sở.
Chủ động kiểm tra, thành lập các tổ công tác thường xuyên đến các địa bàn bị ảnh hưởng.
Hướng dẫn cho thành viên các tổ liên gia phòng cháy chữa cháy cơ sở sử dụng hiệu quả các loại phương tiện chữa cháy thông dụng.
Đồng thời kiểm tra các trang thiết bị để từ đó kịp thời nhắc nhở.
Chấn chỉnh những hạn chế trong việc bảo quản để sử dụng được hiệu quả hơn.
Thì cũng khuyến cáo bà con nên chuẩn bị sẵn sàng về lực lượng.
Cũng như chuẩn bị về phương tiện tại cơ sở, tại nhà mình.
Và liên kết chặt chẽ với các tổ liên gia địa phương đã được xây dựng.
Cũng như chính quyền địa phương để tăng cường công tác phòng cháy cháy.
Vừa chuẩn bị về con người và đảm bảo được lực lượng và phương tiện tại chỗ đó.
Dự báo nắng nóng sẽ còn kéo dài trong thời gian tới, mức độ khô hạn sẽ còn dữ dội hơn.
Chính vì vậy, hơn lúc nào hết, vai trò của các tổ liên gia về phòng cháy chữa cháy tại cơ sở là.
Quan trọng, người dân cần nâng cao ý thức đề phòng và cùng chung tay hỗ trợ.
Khi không may có sự cố cháy xảy ra.